Chính phủ phải trực tiếp chỉ đạo công tác xây dựng và tổ chức thực thi pháp luật.
Thời gian qua, các thành viên chính phủ đã bám sát chương trình làm việc của Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ.
Chủ động tích cực xây dựng và hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật, trình cấp có thẩm quyền, tạo những chuyển biến, kết quả tích cực trong công tác này.
Thủ tướng nêu rõ, 4 dự án luật được thảo luận tại phiên họp đều hết sức quan trọng, có phạm vi, đối tượng rộng, nhiều nội dung khó, phức tạp, nhạy cảm, còn nhiều khó khăn, vướng mắc trong thực thi các quy định.
Đây là những dự án luật rất cần thiết trong thời điểm hiện nay để tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc cản trở sự phát triển, góp phần thúc đẩy phục hồi nhanh và phát triển bền vững kinh tế xã hội sau đại dịch và trước những cú sốc từ bên ngoài do những diễn biến nhanh chóng, phức tạp, khó lường trên thế giới.
Các bộ ngành cơ quan của chính phủ đã phối hợp với các cơ quan liên quan chuẩn bị trình các dự án luật một cách khẩn trương, nghiêm túc.
Thủ tướng đề nghị các đại biểu tiếp tục cho ý kiến vào các dự án luật này trên tinh thần bám sát thực tiễn, tôn trọng thực tiễn, xuất phát từ thực tiễn, lấy thực tiễn làm thước đo, phát biểu ý kiến ngắn gọn, tập trung thảo luận về các vấn đề quan trọng.
Còn ý kiến khác nhau, các nội dung mới, các vướng mắc trong thực tiễn, tiếp tục hoàn thiện các dự án luật bảo đảm tiến độ, chất lượng để trình các cấp có thẩm quyền trong thời gian tới.
Thực hiện chương trình công tác của Trung ương, đoàn công tác số 2 do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Hà Giang.
Dự buổi làm việc còn có đồng chí Thượng tướng Trần Việt Khoa, Ủy viên Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Quốc phòng.
Đồng chí Nguyễn Văn Sơn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang.
Thời gian qua, lực lượng công an toàn tỉnh Hà Giang luôn đoàn kết, nỗ lực, vượt khó, chủ động nắm chắc tình hình, triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ giải pháp công tác công an, bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn các sự kiện chính trị lớn trên địa bàn.

Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương những thành tích kết quả nổi bật Công an tỉnh Hà Giang đạt được từ đầu năm đến nay, nhất là công tác phối hợp đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trên tuyến biên giới.